Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắc vừa mở phiên xét xử sơ thẩm và tuyên án hai bị cáo cùng chú tại huyện Buôn Hồ.
Gồm Idonie 9 năm tù giam và Izanie 10 năm tù giam cùng về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 28 tháng 11 năm 2021, hai đối tượng đến nhà bạn gái của Ido ở xã Hòa Khánh.
Thành phố Buôn Ma Thuột chơi và ở lại ăn nhậu. Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, khi đang uống rượu.
Thì hai đối tượng đã xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với Y Mới Nie, chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Hai đối tượng đã dùng dao chém hai lần vào Y Mới. Rất may Y Mới được người thân đưa đến bệnh viện.
Đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, thế nhưng tỷ lệ thương tật là.